Như tin chúng tôi đã đưa vào khoảng 9 giờ 10 phút ngày hôm nay, tại khu công nghiệp Đại Đồng Hoàn Sơn.
Phường Tân Hồng, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra sự cố tai nạn lao động nghiêm trọng.
Cụ thể là đường ống tháp xử lý khí tại khu vực tầng 3, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Cheojin Auto Hàn Quốc bị nổ. Công ty này có địa chỉ tại lô số 5, G5, khu công nghiệp Đại Đồng.
Cơ quan công an xác định đây là vụ nổ cơ học do áp suất khí lớn dẫn đến bị nổ.
Vụ nổ làm vỡ cửa kính đổ cửa khiến các nạn nhân bị thương do văng kính đổ cửa vào người.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh và các cơ quan chức năng.
Có mặt tại hiện trường chỉ đạo công tác cấp cứu người bị nạn, điều tra nguyên nhân vụ việc và khắc phục hậu quả.
Bước đầu, lực lượng chức năng xác định có 34 người bị thương phải đến bệnh viện cấp cứu.
Nhìn chung sức khỏe của các nạn nhân tạm thời ổn định.
Chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tuyên án.
Tám bị cáo trong vụ bán rẻ đất vàng xảy ra tại Tổng công ty Sản xuất Xuất nhập khẩu tỉnh Bình Dương.
Hay gọi là Tổng công ty 3 tháng 2 và một số đơn vị liên quan, gây thiệt hại hơn 5.700 tỷ đồng.
Trong đó bị cáo Trần Văn Nam, cựu bí thư tỉnh ủy và Trần Thanh Liêm.
Cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh cùng bị tuyên 7 năm tù.
Phạm Văn Cảnh, cựu Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Bình Dương, 3 năm tù, cho hưởng án treo.
Ba bị cáo tuyên phạm cả hai tội Nguyễn Văn Minh, cựu chủ tịch Tổng công ty 3 tháng 2.
Lần lượt bị tuyên 14 năm tù và 13 năm tù, tổng hợp hình phạt 27 năm tù.
Huỳnh Thanh Hải, Chủ tịch kiêm Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư.
Quản lý dự án Bình Dương, bị tuyên lần lượt 9 năm tù và 8 năm tù, tổng hợp hình phạt 17 năm tù.
Trần Nguyên Vũ, cựu tổng giám đốc Tổng công ty sản xuất xuất nhập khẩu Bình Dương.
Sau khi cổ phần hóa, gọi tắt là Tổng công ty 3 tháng 2 cổ phần.
Bị tuyên 12 năm tù và 11 năm tù, tổng hợp hình phạt 23 năm tù.
Vào khoảng 12 giờ ngày hôm nay tại bản Hốc, xã Nậm Păm, huyện Mường La, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Mường La đã phát hiện và bắt quả tang hai đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các đối tượng bị bắt là Thào Thị Bâu và Thào Thị Mỉ.
Cùng chú bản Hủy Nhà, xã Phiêng Cầm, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Tăng vật thu giữ là 6 viên ma túy tổng hợp, hai điện thoại di động cùng một số vật chứng liên quan.
Các đối tượng khai nhận đang trên đường vận chuyển số ma túy trên sang địa bàn Lai Châu.
Giao cho một người không rõ danh tính thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Ngày hôm nay, Ban Quản lý Đường sắt Đô thị tổ chức lễ chạy thử đoàn tàu Metro đầu tiên.
Đoàn tàu được vận hành chạy thử nội bộ trên đường dây W1 trong depot Long Bình, thành phố Thủ Đức.
Đây là sự kiện đánh dấu thêm một cột mốc mới trong quá trình triển khai dự án.
Kết quả vận hành thử tàu Metro cho thấy tàu vận hành ổn định, các yếu tố thiết bị kỹ thuật như là máy điều hòa hoạt động tốt.
Hệ thống hãm hoạt động đáp ứng theo yêu cầu thiết kế, hệ thống thông tin liên lạc hiển thị thông tin trên màn hình đầy đủ và chính xác.
Động cơ hoạt động trơn tru.
Trong thời gian tới sẽ tiếp tục hoàn chỉnh tất cả các hệ thống còn lại như là tín hiệu, viễn thông, các thiết bị ở OCC để tiến hành thử nghiệm trên toàn tuyến.
Bộ trưởng Bộ Công Thương Nguyễn Hồng Diên vừa có chỉ đạo nóng và thành lập 3 đoàn công tác để kiểm tra tình hình kinh doanh xăng dầu ở ba miền Bắc Trung Nam.
Thành phần ba đoàn công tác của Bộ Công Thương bao gồm mỗi đoàn một đồng chí thứ trưởng làm trưởng đoàn và đại diện.
là tổng cục quản lý thị trường
Tổng cục Quản lý thị trường.
Vụ thị trường trong nước, thanh tra bộ, vụ pháp chế.
Ba đoàn công tác sẽ lên đường thực hiện đợt cao điểm trong những ngày nghỉ lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Và sẽ hoạt động liên tục cho đến hết năm, cho đến khi ổn định tình hình cung ứng và phân phối xăng dầu trên thị trường.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm 10 bị cáo trong vụ án mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Trong số 10 bị cáo có 4 bị cáo nguyên là cán bộ nhân viên khoa phục hồi chức năng và y học cổ truyền Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Gồm Đỗ Thị Lưu sinh năm 1969, trưởng khoa, bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Nguyễn Minh Huệ, điều dưỡng viên và Bùi Thị Hạt, hộ lý bị truy tố về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Nguyễn Anh Vũ, kỹ thuật viên, bị truy tố về tội chứa chấp sử dụng trái phép chất ma túy.
Sáu bị can còn lại gồm Nguyễn Xuân Quý, Nguyễn Văn Ngọc, Nguyễn Trung Nguyên, Nguyễn Công Thường, Lê Hoàng Hải, Bùi Trí Hải cùng chú Hà Nội bị truy tố về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Quý là đối tượng bị áp dụng biện pháp bắt buộc chữa bệnh theo quyết định của Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Thanh Trì, Hà Nội trong thời gian điều trị tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Để có tiền tiêu xài cá nhân và sử dụng ma túy, Quý đã thực hiện hành vi mua bán trái phép chất ma túy ngay tại bệnh viện. Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 2 ngày, 30 và 31 tháng 8.
Tại tỉnh Hải Dương, Tòa án Nhân dân thành phố Hải Dương vừa mở phiên tòa xét xử vụ án gây rối trật tự công cộng và vụ án cố ý gây thương tích đối với 35 bị can là thanh thiếu niên đều trú tại thành phố Hải Phòng.
Theo cáo trạng, vụ án thứ nhất do mâu thuẫn từ trước nên trong khoảng thời gian từ 21 h 50 đến 22 h 15 phút ngày 13 tháng 11 năm 2021 trên một số tuyến đường trọng điểm ở thành phố Hải Dương.
Một số nhóm thanh niên đã sử dụng xe mô tô, mảnh bê tông, gạch đá đuổi nhau, gây mất an ninh trật tự, ảnh hưởng đến an toàn xã hội.
Ở vụ án thứ hai, khoảng 21 h ngày 5 tháng 3, tại đường Võ Nguyên Giáp, phường Tứ Minh, đối tượng Trần Thế Thái điều khiển xe máy khiến anh Vũ Tuấn Anh và anh Đỗ Văn Hiếu ngã ra đường.
Hậu quả Tuấn Anh bị thương tích 45%, còn anh Hiếu bị thương tích.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 18 bị cáo từ 18 tháng đến 27 tháng tù giam, tuyên phạt 12 bị cáo án tù treo.
Bị cáo tuổi vị thành niên không áp dụng hình phạt tù nhưng bắt buộc vào trường giáo dưỡng.
Riêng bị cáo Trần Thế Thái phạm hai tội gây rối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích, tòa tuyên phạt 6 năm 6 tháng tù giam.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội vừa phối hợp với Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an và Công an quận Tây Hồ.
Triệt xóa ổ nhóm bảo kê hoạt động xây dựng và vận chuyển vật liệu phế thải trên địa bàn các quận Tây Hồ và quận Bắc Từ Liêm.
Các đối tượng thâu tóm toàn bộ địa bàn và sẵn sàng đe dọa tấn công những đối tượng thợ khác được xem là cướp mối làm ăn.
Đặng Văn Thanh và Hoàng Trung Thành vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội bắt giữ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi nhận được điện thoại của Nguyễn Thị Lan Hương, tức Hương Đen.
Sinh năm 1978, trú tại phường Cổ Nhuế 1, quận Bắc Tử Liêm, Hà Nội.
Chủ công ty Lan Hương, chuyên mua bán kinh doanh vật liệu xây dựng trên địa bàn hai quận Tây Hồ và Bắc Tử Liêm.
Có nói rằng bị người khác chiếm địa bàn.
Hai đối tượng cùng các đàn em của Hương đã đi dằn mặt và đe dọa đối phương khi tới địa bàn của Hương.
Hoạt động kinh doanh, vận chuyển phế thải và vật liệu xây dựng.
Tôi làm việc cho chị Hương Đen, còn chặn ta lý do là ra chặn là không muốn cho đội kia đến làm.
Mục đích để dọa lái xe, không cho lái xe đến làm nữa.
Nhóm tham gia gồm có 6 người.
Là những ai?
Tôi, anh Thành, anh Cường và ba thanh niên nữa nhưng mà tôi không biết tên, chỉ biết là được anh Thành gọi đến.
Anh sử dụng hung khí gì hoặc là công cụ phương tiện gì để tham gia hủy hoại chiếc xe tải? Tôi
Gậy bóng chày, gậy bóng chày và phương tiện thì là một xe SH.
Trước đó trên mạng xã hội xuất hiện các hình ảnh được camera hành trình trên xe tải ghi nhận sự việc.
Khi xe vừa chở phế thải xây dựng ra khỏi khu đô thị Starlake Tây Hồ.
Lái xe đã bị một nhóm thanh niên truy đuổi, chặn xe và sử dụng gậy bóng chảy tấn công liên tiếp.
Dù nhiều lần lùi xe để né tránh, nhưng nhóm côn đồ này vẫn tiếp tục truy đuổi đến tận địa bàn quận Cầu Giấy.
Hậu quả của vụ tấn công khiến cho phần đầu của chiếc xe tải bị hư hỏng nặng.
Lái xe bị chảy xước, tổn thương nhiều bộ phận trên cơ thể.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội phối hợp với công an quận Tây Hồ.
Đã nhanh chóng xác minh vụ việc, bắt giữ các đối tượng, làm rõ hành vi phạm tội.
Ngay sau khi mà vụ án xảy ra thì ban giám đốc công an thành phố Hà Nội cũng như là cục cảnh sát hình sự.
Yêu cầu phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội mà trực tiếp là đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm.
Phối hợp với công an quận Tây Hồ triển khai đồng bộ tất cả các lực lượng.
Mục đích của chúng tôi là bắt bằng được các đối tượng để làm rõ toàn bộ nội dung vụ án.
Cũng như là các đối tượng cầm đầu, các đối tượng chủ mưu, các đối tượng có liên quan khác.
Bắt giữ, triệt xóa bằng được những cái ổ nhóm sẽ xử lý triệt để.
Không có vùng cấm liên quan đến hoạt động buôn bán vật liệu xây dựng trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hiện vẫn còn.
Một số đối tượng liên quan đến vụ án này tiếp tục lẩn trốn.
Bên cạnh việc huy động lực lượng tinh nhuệ của công an thành phố Hà Nội tiến hành điều tra truy bắt.
Cơ quan công an cũng kêu gọi các đối tượng này nhanh chóng ra đầu thú để nhận được sự khoan hồng của pháp luật.